Ngày 9 tháng 2 năm 2020, Bộ Y tế thông tin về một trường hợp viêm đường hô hấp cấp.
Có kết quả xét nghiệm dương tính với chủng mới của virus nCoV.
Bệnh nhân NTI, nữ, 55 tuổi, nghề nghiệp lao động tự do.
Địa chỉ thôn Ái Vân, xã Sơn Lôi, huyện Bình Xuyên, tỉnh Vĩnh Phúc.
Bệnh nhân Y là hàng xóm của ca bệnh NTG.
Là ca bệnh đã được xác định dương tính với nCoV đã được báo cáo trước đây.
Ngày 28 tháng 1 năm 2020, bệnh nhân đến nhà ca bệnh NTG đến chơi chúc Tết.
có ngồi tại nhà bệnh nhân D khoảng 1 tiếng đồng hồ rồi về.
Bệnh nhân Y đang nằm trong danh sách người tiếp xúc gần.
Đang được Trung tâm Kiểm soát Bệnh tật tỉnh Vĩnh Phúc giám sát chặt chẽ.
Qua theo dõi, giám sát người tiếp xúc gần, ngày 4 tháng 2 năm 2021.
Bệnh nhân xuất hiện triệu chứng sốt, đau đầu, chảy mũi.
Bệnh nhân được đưa vào cách ly, khám và điều trị tại phòng khám đa khoa khu vực Quang Hà.
Huyện Bình Xuyên, tỉnh Vĩnh Phúc.
Trung tâm Kiểm soát Bệnh tật tỉnh Vĩnh Phúc đã lấy mẫu bệnh phẩm.
Gửi Viện Vệ sinh Dịch tễ Trung ương xét nghiệm.
Hiện tại, bệnh nhân NTI đang được cách ly tại phòng khám đa khoa khu vực Quang Hà.
huyện Bình Xuyên, tỉnh Vĩnh Phúc và trong tình trạng ổn định.
Như vậy, tính đến thời điểm này, Việt Nam đã có 14 người bị bệnh viêm đường hô hấp cấp.
Do chủng mới virus corona.
Riêng tỉnh Vĩnh Phúc có 9 trường hợp.